Sáng nay, một vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Làm cho hai người chết và một người bị thương.
Khoảng 2 giờ sáng, xe đầu kéo biển số 15C 32893 có rơ móc biển số 15R 14166 do Nguyễn Quang Vũ, 42 tuổi điều khiển đậu ven đường.
Lúc này xe tải biển số 72C11775 do Lê Đăng Anh, 29 tuổi, chở theo Nguyễn Hoàng Trương, 48 tuổi.
Và Phan Văn Hùng, 53 tuổi, cùng ngụ Bà Rịa Vũng Tàu, lưu thông hướng Phan Rang Phan Thiết đã tông vào đuôi xe đầu kéo.
Tai nạn làm phần đầu xe tải bẹp dúm biến dạng dính vào đuôi xe phía trước.
Anh Trương và anh Hùng đã tử vong mắc kẹt trong cabin xe.
Tài xế may mắn chỉ bị thương nhẹ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định pháp y để điều tra vụ việc.